Huyện đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi được đánh giá có nhiều tiềm năng phát triển nghề nuôi trồng thủy sản.
Tuy nhiên, với cách nuôi tự phát như hiện nay đang tiềm ẩn nhiều rủi ro cho người dân.
Sau tình trạng cá chết hàng loạt tại khu vực ven đảo vừa qua, huyện đảo Lý Sơn đã triển khai nhiều biện pháp hỗ trợ người dân nuôi trồng thủy sản ven bờ.
Nhằm bảo đảm quy trình nuôi an toàn, hạn chế những thiệt hại.
Cuối năm 2015, gia đình ông Phù Của, xã An Vĩnh, huyện đảo Lý Sơn đầu tư lồng bè thả nuôi 2.100 con tôm hùm giống.
Tuy nhiên, do thiếu kinh nghiệm nuôi nên tôm chết dần, lỗ hàng trăm triệu đồng.
Sau tôm hùm, hơn 2.000 con cá bớp cũng bị chết sạch do nguồn nước thiếu oxy.
Để bảo đảm không xảy ra thiệt hại, trước khi nuôi cá vụ mới, ông đã được ngành nông nghiệp huyện Lý Sơn hỗ trợ quy trình nuôi cá đúng kỹ thuật.
Thì đợt rồi khi cá chết thì cái trung tâm khuyến nông có ra hướng dẫn, có tập huấn.
Và nếu mà nuôi sau tương lai mà nuôi sau này thì phải cần có sự hướng dẫn của cơ quan của bên ngành hải sản để nuôi trồng cho nó chắc.
Chứ còn bà con nuôi đây là nuôi dân dân, tự nuôi rồi tự xử lý.
Chứ không cũng không nó không rõ là mình nuôi như thế nào nó đạt hiệu quả.
Từ năm 2015, dân đảo Lý Sơn.
Đồng loạt đầu tư vốn làm lồng bè thả nuôi tôm hùm, cá bớp.
Đến thời điểm này, toàn huyện thả nuôi hơn 60 bè với khoảng 1.000 lồng.
Tập trung ở khu vực vũng neo đậu tàu thuyền Lý Sơn.
Việc nuôi trồng thủy sản ven đảo bước đầu mang lại hiệu quả kinh tế.
Nhưng tình trạng người dân tự nuôi tràn lan làm ảnh hưởng đến môi trường.
Dễ phát sinh dịch bệnh và khó khăn trong tránh trú cho lồng bè khi có thiên tai xảy ra.
Để hỗ trợ cho người dân, ngành nông nghiệp đảo Lý Sơn đã hướng dẫn các biện pháp nuôi trồng.
Chăm sóc, phòng trừ dịch bệnh đúng kỹ thuật.
Đồng thời hỗ trợ vay vốn phục hồi sản xuất với những hộ nuôi trồng thủy sản bị thiệt hại.
Huyện đảo Lý Sơn phấn đấu đến năm 2025, tổng diện tích nuôi trồng thủy sản trên địa bàn huyện là 50 ha.
Sản lượng đạt 70 tấn, chiếm 8 đến 10% tổng giá trị sản xuất ngành thủy sản của huyện.
Sở mà các cái hộ mà nuôi trồng thủy sản thì huyện đó nó cũng đã tranh thủ.
Quy hoạch cái vùng mà nuôi trồng thủy sản để mà cho các hộ có cái điều kiện để mà nuôi từng vùng.
Trên cơ sở đó thì khi có cái điều kiện là sẽ đầu tư cơ sở hạ tầng.
Tuy nhiên trong thời gian thì chờ kinh phí để đầu tư thì người dân cũng tự chủ động.
Đầu tư bè và có cái rùa neo để mà đảm bảo cái điều kiện mà sóng gió.
Với các chính sách hỗ trợ cho người dân phát triển nuôi trồng thủy hải sản ven bờ đảo Lý Sơn.
Giúp người dân cải thiện đời sống, chuyển dịch cơ cấu kinh tế với hai lĩnh vực mũi nhọn là kinh tế biển và du lịch.
Từ nền tảng này, huyện Lý Sơn phát triển để trở thành một đảo tiền tiêu mạnh về kinh tế, vững chắc về quốc phòng an ninh.